Một chuyên án ma túy lớn vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công, bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin.
Vào tối ngày 23 tháng 4 thì tại đoạn đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hoàng Văn Bưu có hành vi vận chuyển một bánh heroin.
Qua khai thác nhanh thì Biêu khai nhận đang giấu 9 bánh heroin ở hang đá trong rừng.
Lực lượng trinh sát đã thu giữ số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra thì cơ quan công an ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 5 đối tượng.
Cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 14 bánh heroin.
Một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an.
Thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Bạch Ngọc.
Minh, trú tại thành phố Biên Hòa khi đang trốn tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Minh là đối tượng đã đổ xăng đốt phòng trọ ở khu phố 1, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Khiến ba người trong gia đình anh Nguyễn Văn Ánh bị bỏng nặng vào dạng sáng ngày 23 tháng 4.
Tại cơ quan công an thì bước đầu Minh thừa nhận có mâu thuẫn với bạn gái đang ở trọ tại đó.
Nên mang xăng để đốt. Do nhầm phòng trọ của gia đình anh Ánh là phòng của bạn gái.
Nên đối tượng đã buộc chặt cánh cửa lại, không cho người trong phòng.
Thoát ra ngoài. Minh là đối tượng đã có 3 tiền án về các tội gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Triệu Tiến Kỳ.
Trú tại xã Yên Cư, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 25 tháng 9 năm 2022, Kỳ dùng dao chém con trai sinh năm hai nghìn.
Khiến cháu bị tổn thương cơ thể.
Tỷ lệ là 13.
Qua điều tra làm rõ nguyên nhân do Kỳ không có việc làm, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vợ bỏ đi, bản thân bị cáo thường xuyên uống rượu, cảm thấy buồn chán nên muốn giết con trai rồi tự tử.
Do thường xuyên uống rượu trong thời gian dài dẫn đến Kỳ bị rối loạn thần kinh do rượu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Tiến Kỳ 8 năm tù.
Chỉ hơn một giờ có mặt tại Thanh Hóa, một băng nhóm ngoại tỉnh đã gây ra 10 vụ cướp giật tại.
Sầm Sơn vào tối ngày 22 tháng 4, thời điểm địa phương này tổ chức lễ hội du lịch biển năm hai nghìn.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, sau 2 ngày khẩn trương điều tra.
Lực lượng công an đã triệt xóa băng nhóm tội phạm cướp giật tài sản chuyên nghiệp, hoạt động liên tỉnh.
Do Trịnh Ngọc Quẹo chú tại tỉnh Kiên Giang cầm đầu, bắt giữ 24 đối tượng.
Thu giữ 21 sợi dây chuyền và nhiều mặt dây chuyền.
Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi và manh động.
Các đối tượng thường đến các sự kiện có đông người tham gia, sau đó tạo tình.
Xô đẩy, chen lấn để thực hiện hành vi phạm tội.